Vùng Nam Hải quân vừa tổ chức đợt hành quân dã ngoại kết hợp làm công tác dân vận trên địa bàn đóng quân.
Cán bộ chiến sĩ đơn vị đã thực hiện tốt phương châm ba cùng, cùng ăn, cùng ở, cùng làm với bà con.
Tạo được nhiều ấn tượng tốt đẹp, góp phần tỏa sáng phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, người chiến sĩ hải quân trong lòng nhân dân.
Hình ảnh những người lính hải quân vùng 5 hành quân dã ngoại kết hợp làm công tác dân vận như thế này.
Từ lâu đã không còn xa lạ với những người dân huyện đảo Phú Quốc.
Nhất là đối với đồng bào vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn, bằng tất cả tình cảm, tinh thần và trách nhiệm của mình.
Các anh đã làm được nhiều phần việc ý nghĩa giúp bà con nhân dân tại địa phương. Để thực hiện tốt cái nhiệm vụ huấn luyện ra ngoài.
Đối với chỉ huy tiểu đoàn, trước hết thì đã chuẩn bị và hoàn chỉnh cái kế hoạch huấn luyện dã ngoại cụ thể, tỉ mỉ và sát với điều kiện thực tế của đơn vị. Đồng thời là cũng đã tổ chức lực lượng hiệp đồng phối hợp với địa phương để bố trí nơi ăn ở cho cán bộ chiến sĩ khi đơn vị đến cái địa bàn.
Tại ấp Suối Mây, xã Dương Tơ, huyện đảo Phú Quốc, trong những ngày vừa qua, hơn 130 cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn 563.
Và các y bác sĩ của vùng 5 đã không quản đường xá xa xôi, hành quân xuyên đêm để đến với những người dân nơi đây.

và các y bác sĩ của vùng năm đã không quản đường xá xôi hành quân xuyên đêm để đến với những người dân nơi đây
tại ấp xuôi mây xã dương tơ huyện đảo phú quốc trong những ngày vừa qua hơn một trăm ba mươi cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn năm trăm sáu mươi ba
và các y bác sĩ của vùng năm đã không quản đường xá xôi hành quân xuyên đêm để đến với những người dân nơi đây
Sau một tuần làm công tác dân vận trên địa bàn, cán bộ chiến sĩ vùng 5 đã làm được nhiều công trình, phần việc ý nghĩa.
Qua đó góp phần thực hiện có hiệu quả các tiêu chí xây dựng nông thôn mới của địa phương, để lại những tình cảm ấn tượng tốt đẹp về hình ảnh bộ đội Cụ Hồ.